Ngày 18 tháng 4, trong quá trình làm nhiệm vụ kiểm tra việc cách ly xã hội.
Công an huyện Hải Hà, tỉnh Quảng Ninh đã phát hiện bắt quả tang nhóm đối tượng tụ tập đánh bài ăn tiền.
Theo hình thức đánh sóc đĩa, thu giữ nhiều tăng vật liên quan.
Nhóm đối tượng bao gồm Phạm Văn Huỳnh sinh năm 1985, Bùi Văn Trọng sinh năm một nghìn.
Lê Sĩ Phong sinh năm 1976, Nguyễn Văn Huy sinh năm 1990, Nguyễn Ngọc Anh sinh năm một nghìn.
Đều cư trú tại huyện Hải Hà và Lý Thị Nhung sinh năm 1984, trú tại phường Ninh Dương.
Thành phố Móng Cái. Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một chiếc bát sứ màu trắng.
4 quân bài vị và 6 triệu đồng tiền mặt trên chiếu. Tạm giữ trên người các đối tượng hơn 68 triệu.
Đồng, điều đáng nói trong khi cả nước đang dồn sức để phòng chống dịch bệnh COVID-19.
Thực hiện cách ly toàn xã hội, cấm tụ tập đông người, những đối tượng này vẫn ngang nhiên vi phạm.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an huyện Hải Hà tiếp tục điều tra làm rõ.
để xử lý theo quy định của pháp luật.